Mỗi dịp Tết đến xuân về, Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam luôn là địa chỉ quen thuộc cho những ai mong muốn tìm hiểu khám phá những nét đẹp văn hóa đặc sắc của các vùng miền, các dân tộc.
Sáng ngày 9 tháng 2, chương trình Khám phá Tết Việt với chủ đề Vui xuân Kỷ Hợi 2019, sắc thái văn hóa Bắc Giang với nhiều hoạt động liên quan đến văn hóa và các trò chơi dân gian của tỉnh Bắc Giang đã được tổ chức nhằm giới thiệu văn hóa Bắc Giang đến với công chúng thủ đô Hà Nội.
Với chủ đề Vui xuân Kỷ Hợi 2019, sắc thái văn hóa Bắc Giang, du khách được tìm hiểu trải nghiệm văn hóa của cộng đồng các dân tộc tại Bắc Giang như người Việt, Cao Lan, Sán Dìu.
Thông qua hoạt động trình diễn đặc sắc với những câu ca quan họ thổ hà mượt mà đằm thắm, những tiếng hát song hao, giọng cô độc đáo làm say đắm lòng người, hay những trải nghiệm thú vị với nghề dệt thổ cẩm, làm giấy truyền thống của người Cao Lan.
Ngoài ra, những nét độc đáo trong ẩm thực.
Với hương vị của bánh đa kê, chè kho và các món ăn nổi tiếng nơi đây cũng là một điểm nhấn thú vị.

Bên cạnh các hoạt động trình diễn giới thiệu văn hóa Bắc Giang, còn có các hoạt động mang đậm sắc thái Tết cổ truyền như xin chữ đầu năm mới và tìm hiểu ý nghĩa phong tục của dân tộc.
Người yêu tranh Tết dân gian được giao lưu với nghệ nhân in tranh Đông Hồ và tự tay in những bức tranh mình yêu thích.
Ngoài ra, công chúng có dịp trải nghiệm nhiều trò chơi dân gian độc đáo.
Hiện tại thì mình cũng cảm thấy rất là vui bởi vì đầu xuân năm mới mà thì cũng có rất là nhiều những cái điều mà mình mong muốn.
Tại Việt Nam của chúng ta thì có 54 dân tộc anh em nên là có rất là nhiều những cái nét đặc sắc văn hóa truyền thống khác nhau.
Nên là mình nghĩ là đây là một cái cơ hội tốt để tôi có thể giao lưu và có thể học hỏi thêm những cái kiến thức về văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Ngay trong ngày khai mạc, Vui Xuân Kỷ Hợi 2019, sắc thái văn hóa Bắc Giang đã thu hút hàng nghìn lượt du khách tham gia vào các hoạt động trải nghiệm.
Trong ánh nắng chan hòa, tạo nên một không gian xuân giàu văn hóa cho thủ đô Hà Nội.